Hiện nay nhiều doanh nghiệp vẫn còn dè dặt chưa đầu tư lắp đặt điện mặt trời mái nhà do chưa có chính sách rõ ràng.
Đây là nhận định được đưa ra tại diễn đàn điện mặt trời mái nhà trong khu công nghiệp.
Nhu cầu và giải pháp cho doanh nghiệp được tổ chức vào chiều ngày 11 tháng 4 tại Hà Nội.
Sử dụng năng lượng xanh từ hệ thống điện mặt trời mái nhà, doanh nghiệp sẽ chủ động được nguồn điện ổn định trong sản xuất kinh doanh.
Hưởng các lợi ích về kinh tế, tiết giảm kinh phí sản xuất.
Dù vậy, các doanh nghiệp vẫn gặp rất nhiều khó khăn trong việc thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Để hoàn thiện thủ tục hồ sơ xin cấp phép của các cơ quan liên quan về quy định an toàn điện, an toàn công trình xây dựng.
Môi trường, phòng chống cháy nổ làm cơ sở cho việc thi công lắp đặt và vận hành hệ thống. Cần phải có một cái sự kiểm soát chặt chẽ nhiều hơn nữa trong cái vấn đề.
Chất lượng đầu tư hệ thống điện này nó cũng quyết định rất nhiều đến cái an toàn trong cái quá trình vận hành. Có thể thấy nhiều doanh nghiệp chưa sẵn sàng đầu tư để chuyển đổi năng lượng khi chính sách chưa rõ ràng.
Bên cạnh việc hoàn thiện khung pháp lý, cần có cơ chế khuyến khích cho doanh nghiệp vay vốn ưu đãi đầu tư công nghệ, chuyển đổi năng lượng sang sản xuất xanh.